Sau cuộc họp Ủy ban Tham vấn Quốc gia về đại dịch COVID-19, tối ngày hôm qua, Thủ tướng Bỉ đã thông báo sẽ thận trọng mở cửa trở lại các cơ sở kinh doanh những mặt hàng không thiết yếu trong dịp Giáng sinh và năm mới.
Các cửa hàng thương mại tại Bỉ sẽ được mở cửa trở lại từ ngày 1 tháng 12 với điều kiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy định cơ bản như rửa tay, giữ khoảng cách và đeo khẩu trang.
Thời gian tối đa một người lớn được phép mua sắm trong cửa hàng là 30 phút. Lễ Giáng sinh chỉ được tổ chức giữa những người trong gia đình.
Những người sống một mình được phép mời hai khách đến nhà vào đêm Giáng sinh. Thời gian giới nghiêm cho riêng ngày lễ này là từ 0 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Các sự kiện bắn pháo hoa trên toàn quốc vào đêm giao thừa 31 tháng 12 đều bị hủy. Số người được phép hội họp ngoài trời vẫn giữ mức tối đa là 4 người.
tất cả các biện pháp được đưa ra sẽ được áp dụng ít nhất đến ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi một
các sự kiện bán pháo hoa trên toàn quốc vào đêm giáng sinh chỉ được tổ chức giữa những người trong gia đình